Trước khi rời Tokyo kết thúc tốt đẹp chuyến thăm Nhật Bản.
Chiều tối nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm các cán bộ, nhân viên Đại sứ quán.
Gặp gỡ đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Chuyển lời thăm hỏi của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm thân thương nhất.
Thủ tướng cho biết, chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 và thăm Nhật Bản đã rất thành công.
Thể hiện vị thế và vai trò của Việt Nam trong các vấn đề lớn của thế giới.
Cũng như sự coi trọng của Nhật Bản đối với Việt Nam.
Đối với công tác cộng đồng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Hiện đã có 330.000 người Việt Nam sinh sống và làm việc ở Nhật Bản.
Đại sứ quán và cộng đồng phải nỗ lực theo sát, uốn nắn và chỉ bảo những người trẻ tuổi.
Tránh vi phạm pháp luật của Nhật Bản.
Hiệp định giữa hai chính phủ về chuyển giao người bị kết án phạt tù đã cho thấy thái độ rất mạnh mẽ.
Đối với những người Việt Nam vi phạm pháp luật tại Nhật Bản.